Nhằm đáp ứng một trong những yêu cầu của Luật Phòng chống tham nhũng sửa đổi, mới đây tại Thành phố Hồ Chí Minh, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam tổ chức hướng dẫn các doanh nghiệp về xây dựng, thiết lập hệ thống kiểm soát nội bộ và quy tắc ứng xử trong kinh doanh.
Khảo sát thực tế tại hơn 200 doanh nghiệp thì có rất ít doanh nghiệp cho rằng hiểu rõ về bản chất của kiểm soát nội bộ và quy tắc ứng xử trong kinh doanh.
Tập huấn nhằm giúp cho doanh nghiệp hạn chế được rủi ro, kiểm soát được mọi hoạt động, nâng cao hiệu quả kinh doanh, tăng cường mức độ tin cậy của thông tin, đảm bảo quyền lợi của doanh nghiệp và cổ đông.
Đồng thời tăng cường tính minh bạch trong hoạt động và đạo đức nghề nghiệp, tuân thủ pháp luật, thúc đẩy kinh doanh công bằng, có trách nhiệm.
Tại buổi tập huấn, các chuyên gia doanh nghiệp đã cùng thảo luận cách áp dụng cơ chế kiểm soát nội bộ và quy tắc ứng xử để phù hợp với quy mô của mỗi doanh nghiệp, tiết kiệm chi phí, nhân lực khi thực hiện dự án này.